Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông vào hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,6 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km. Đến 13 giờ ngày 11 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông, trên khu vực phía đông bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 50 km.
Tính từ vùng tâm áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở vùng biển phía Tây Bắc, khu vực Bắc Biển Đông có mưa rào và rông, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, vùng gió mạnh cấp 6 trở lên, phía Bắc vĩ tuyến 18,5 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 109 độ Kinh Đông.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km, cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới.